Quan trọng nhất, bác sĩ Khanh đưa ra lời khuyên về các giải pháp phòng chống dịch hữu hiệu nhất. Nguy cơ làn sóng dịch thứ năm bùng phát vẫn hiện hữu. Chia sẻ về kinh nghiệm điều trị hậu COVID-19, bác sĩ Đinh Quang Thành, Phó Giám đốc Bệnh viện Phục hồi chức năng và Điều trị bệnh nghề nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đã có những bệnh nhân hậu COVID-19 hoảng loạn tinh thần nghiêm trọng.
Có trường hợp nửa đêm đi lang thang rồi vài ngày sau phát hiện đã nhảy sông tự tử.
Hay trường hợp hai vợ chồng F0 đang điều trị hậu Covid-19 thì chồng trích điện vợ đến tử vong.
Qua đó cho thấy bệnh nhân COVID-19 bị stress.
Ảnh hưởng nặng nề về tâm lý như thế nào.
Cần đánh giá toàn diện các tài liệu hiện tại về hậu COVID-19 cấp tính.
Sinh lý bệnh và các di chứng cụ thể trên cơ quan của nó để có giải pháp hỗ trợ người bệnh phù hợp.
Lãnh đạo Bộ Y tế cho rằng khi thực hiện chiến lược thích ứng an toàn.
Chúng ta phải ý thức từ mỗi tế bào của xã hội.
Thực hiện nghiêm hướng dẫn chuyên môn, sẵn sàng ứng phó nếu dịch bệnh bùng phát.
Các cơ sở khám chữa bệnh, các bệnh viện phải đáp ứng sẵn sàng thích ứng bốn tại chỗ.
Các bác sĩ phải được huấn luyện, thực hành để ứng phó sẵn sàng đối phó đại dịch.
Sẵn sàng thích ứng với đại dịch ở cấp cao nhất là cấp độ 4.
Mục tiêu cuối cùng của mọi cuộc chiến, bao gồm cuộc chiến với COVID-19.
Là giảm tỷ lệ tử vong đến mức thấp nhất.
Ông Khuê tin tưởng với sự vào cuộc của mọi nguồn lực, tầng lớp, mọi người dân.
Việt Nam sẽ ngăn chặn và đẩy lùi được các đợt dịch xâm nhập bùng phát trong thời gian tới.
Thưa quý vị, có thể thấy số ca mắc COVID-19 ở thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Có chiều hướng gia tăng trở lại.
Đứng trước tình hình này, thành phố Thủ Đức và quận huyện phải tăng cường kiểm soát chặt.
Di biến động dân cư, nắm tình hình người dân ra vào địa bàn.
Người có nguy cơ đang lưu trú, làm việc tại địa phương, doanh nghiệp để quản lý cho phù hợp.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Dương Anh Đức.
Vừa ký ban hành văn bản khẩn về việc tiếp tục thực hiện nghiêm hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, thời gian gần đây, số ca mắc mới ở thành phố Thủ Đức và các quận huyện đều có xu hướng tăng.
Nhất là tại thành phố Thủ Đức, quận 12, Gò Vấp, Bình Tân, huyện Bình Chánh và Hóc Môn.
Vì vậy, Ủy ban dân thành phố Hồ Chí Minh giao thành phố Thủ Đức và các quận huyện.
Chỉ đạo phường, xã, thị trấn thực hiện nghiêm nghị quyết số 128 của Chính phủ.
Quyết định số 4800 của Bộ Y tế và quyết định số 3900 của Ủy ban nhân dân Tp Hcm.
Đảm bảo thống nhất, phát huy tính chủ động sáng tạo của địa phương, không cục bộ.
Cắt cứ hoặc ban hành quy định vượt quá mức cần thiết.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu các địa phương xem thần tốc truy vết xét nghiệm là.
Chốt để sớm kiểm soát hiệu quả dịch, thích ứng an toàn linh hoạt theo diễn biến dịch.
Chuyển dần các vùng cấp độ 2, 3, 4 về cấp độ 1.
Các quận huyện phải chủ động xây dựng kịch bản đáp ứng với các tình huống dịch bệnh trên địa bàn.
Cụ thể, chi tiết, khả thi và thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Lấy người dân là trung tâm, chủ thể và lấy cơ quan, đơn vị, địa phương là nền tảng để chống dịch.
Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh chỉ đạo quận huyện rà soát, đôn đốc, đẩy mạnh việc tiêm vaccine.
Nhất là mũi 2, tiêm lưu động, tiếp cận những người có nguy cơ cao như người lớn tuổi.
Bệnh nền khó di chuyển, đảm bảo thuốc điều trị, trang thiết bị y tế.
Thực hiện nới lỏng khôi phục hoạt động sản xuất kinh doanh, mở cửa lại nền kinh tế có lộ trình.
Và ở những nơi an toàn, đủ điều kiện.
Các địa phương phải tăng cường kiểm soát chặt di biến động dân cư, nắm tình hình người dân ra vào địa bàn.
Người có nguy cơ đang lưu trú làm việc tại địa phương doanh nghiệp, lái xe, phụ xe đường dài liên tỉnh.
Người làm việc ngoài tỉnh về địa phương lưu trú, người lưu trú ngoài tỉnh về địa phương làm việc.
Từ đó có biện pháp quản lý phù hợp, khai báo y tế thường xuyên.
Trước tình hình dịch bệnh tăng trở lại, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã quyết định thành lập 19 đoàn kiểm tra.
Công tác phòng chống dịch và phục hồi kinh tế xã hội tại các địa phương.
Trong đó, đoàn 1 sẽ do Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên làm trưởng đoàn, kiểm tra đánh giá tại thành phố Thủ Đức.
Đoàn 2 sẽ do Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi dẫn đầu sẽ kiểm tra đánh giá quận 8.
Các lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh, giám đốc các sở ban ngành sẽ dẫn đầu 17 đoàn khác kiểm tra, đánh giá tại các quận huyện còn lại.
Kế hoạch kiểm tra bắt đầu từ ngày 25 đến ngày 30 tháng 11.
Hãy cùng với chúng tôi đến với thông tin cập nhật ca mắc tối mới nhất ngày 24 tháng 11.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 24 tháng 11 năm 2021.
Tình hình dịch COVID-19, thông tin các ca nhiễm mới, tính từ 16 h ngày 23 tháng 11 đến 16 h ngày 24 tháng 11.
Trên hệ thống quốc gia quản lý.
Ca bệnh COVID-19 ghi nhận 11.811 ca nhiễm mới, trong đó 22 ca nhập cảnh và 11.789 ca ghi nhận trong nước.
Tăng 663 ca so với ngày trước đó tại 59 tỉnh, thành phố, có 6.578 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận những ca bệnh như sau.
Thành phố Hồ Chí Minh 1.666 ca, Cần Thơ 766 ca, Tây Ninh 754 ca, Hà Nội 274 ca, trong đó 3 tỉnh có số ca thấp nhất là.
Lai Châu 1 ca.
Lào Cai 1 ca, Bắc Cạn 1 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó bao gồm.
Bình Phước giảm 364 ca, An Giang giảm 139 ca, Bà Rịa Vũng Tàu giảm 123 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó bao gồm.
Thành phố Hồ Chí Minh tăng 462 ca, Cần Thơ tăng 412 ca, Tây Ninh tăng 154 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 10.349 ca một ngày.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.155.778 ca nhiễm, đứng thứ 37 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 150 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 11.728 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.150.625 ca.
Trong đó có 934.444 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 3 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua, bao gồm Yên Bái, Bắc Kạn, Lai Châu.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là.
Thành phố Hồ Chí Minh 460.789 ca, Bình Dương 278.102 ca, Đồng Nai 83.965 ca, Long An 37.644 ca, Tiền Giang 24.116 ca.
Tình hình điều trị, số liệu do cơ sở y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế.
số bệnh nhân khỏi bệnh

số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là hai mươi năm chín trăm năm mươi một ca
C 1.045 ca, thở máy không xâm lấn 162 ca, thở máy xâm lấn 511 ca.
ECMO 10 ca. Số bệnh nhân tử vong từ 17 h 30 ngày 23 tháng 11 đến 17 h 30 ngày 24 tháng 11 ghi nhận.
125 ca tử vong tại tp hcm 62 ca, Bình Dương 15 ca. Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua.
Là 129 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 24.243 ca, chiếm tỷ lệ 2,.
So với tổng số ca nhiễm. So với thế giới, tổng số ca nhiễm tử vong tại Việt Nam xếp thứ 34 trên 223 quốc gia.
Và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 28 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Thưa quý vị, những thông tin
Rồi cũng đã kết thúc bản tin phát sóng hàng ngày trên kênh Báo Sức khỏe và Đời sống của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo.